Tại khu di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia Cát Tường, xã An Mỹ, huyện Bình Lục.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hà Nam.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ về thăm Hà Nam.
Dự lễ kỷ niệm có các đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn An.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, đồng chí Nguyễn Thị Doan, nguyên Phó Chủ tịch nước.
Cách đây vừa tròn 60 năm, ngày 14 tháng 1 năm 1958, Đảng bộ và nhân dân Hà Nam.
Vinh dự được đón Bác Hồ về thăm và dự hội nghị sơ kết công tác chống hạn của tỉnh.
Thực hiện lời dạy của Bác, 60 năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hà Nam.
Luôn đoàn kết, năng động, sáng tạo, đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Góp phần cùng cả nước kháng chiến, đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Tại lễ kỷ niệm, các đồng chí Võ Văn Thưởng và Đặng Thị Ngọc Thịnh đã chúc mừng và trao thưởng.
Cho 60 tập thể cá nhân tiêu biểu trong học tập và làm theo Bác của tỉnh Hà Nam.
Với quy mô và ý nghĩa to lớn, tại buổi lễ kỷ niệm, chính quyền và nhân dân địa phương.
Đã được đón nhận bằng xếp hạng di tích lịch sử quốc gia.
Địa điểm lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm công trường đắp đập Cát Tường năm một nghìn chín.